Hội đồng Nhân dân tỉnh Bạc Liêu đã tổ chức kỳ họp thứ 6, kỳ họp bất thường, thông qua việc miễn nhiệm chức danh Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh, cho thôi làm nhiệm vụ đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh, bầu bổ sung Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh nhiệm kỳ
Kỳ họp đã nghe và biểu quyết thông qua tờ trình miễn nhiệm chức vụ Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng Nhân dân tỉnh đối với đồng chí Lê Thanh Hùng, điều động phân công giữ chức vụ trưởng ban tổ chức tỉnh ủy, miễn nhiệm chức vụ Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh nhiệm kỳ 2016-2021 đối với đồng chí Phan Như Nguyệt, điều động phân công giữ chức Bí thư Thành ủy Bạc Liêu.
Cũng tại kỳ họp này, Hội đồng Nhân dân tỉnh đã thông qua nghị quyết về kết quả bầu cử bổ sung Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh khóa 9, nhiệm kỳ
Kết quả bầu cử tại kỳ họp, đồng chí Phạm Văn Thiều, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Trưởng ban Tổ chức Tỉnh ủy Bạc Liêu đã trúng cử chức vụ Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng Nhân dân tỉnh khóa 9, nhiệm kỳ 2016-2021 với tỷ lệ phiếu bầu trên 95% tổng số đại biểu có mặt.